Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc Báo Nhân dân đã nhận được 14 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng xã hội, giáo dục, giao thông và tố cáo sai phạm của cán bộ.
Khán giả Ca Thị Pỏm, Tòng Văn Óng ở Sơn La, Phạm Hải Hoa ở Hà Nội, Đặng Thị Mận ở Đắk Nông có đơn khiếu nại về nhà đất.
Khán giả Lê Hoàng Diệp Thảo ở thành phố Hồ Chí Minh, Trần Văn Thi, tỉnh Đồng Tháp có đơn khiếu nại về bản án.
Khán giả Phạm Văn Hùng, tỉnh Đắk Lắk, Nguyễn Thị Thắng ở thành phố Hà Nội, Nguyễn Ngọc Dũng ở tỉnh Bình Định có đơn tố cáo cán bộ.
Trong tuần đã có 7 công văn trả lời của cơ quan chức năng là Công an tỉnh Đồng Nai, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Ủy ban nhân dân quận Long Biên, thành phố Hà Nội, Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố Hà Nội, Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh, Viện kiểm sát nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp các ngành.
Các cơ quan, đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình. Thưa quý vị.
trong thời gian tới trung tâm truyền hình và ban bạn đọc báo nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp các ngành
các cơ quan đơn vị tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình

các cơ quan đơn vị tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình
trong thời gian tới trung tâm truyền hình và ban bạn đọc báo nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp các ngành

trong thời gian tới trung tâm truyền hình và ban bạn đọc báo nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp các ngành